Thưa quý vị và các bạn, tối ngày 19 tháng 3, Bộ Y tế đã công bố thêm 9 ca bệnh mắc COVID-19.
Trong 9 ca mắc mới có 4 bệnh nhân ở Hà Nội, 2 bệnh nhân ở Bạc Liêu, 1 bệnh nhân ở Kon Tum, 2 bệnh nhân trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Như vậy, cho đến thời điểm này, Việt Nam đã ghi nhận 85 ca bệnh mắc COVID-19, trong đó có 16 trường hợp đã khỏi bệnh hoàn toàn và ra viện.
Trường hợp bệnh nhân số 18 đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Ninh Bình cũng đã khỏe mạnh hoàn toàn.
Nhiều trường hợp khác cũng cho kết quả âm tính từ 1 đến 2 lần. Thưa quý vị, chiều ngày 19 tháng 3, Ban chỉ đạo phòng
Dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh. Sau thời gian cách ly theo quy định của Bộ Y tế thì đến chiều ngày 19 tháng 3, 6 trường hợp cách ly tập trung tại khoa nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước đã được kiểm tra sức khỏe và trao chứng nhận hết hạn cách ly để trở về với gia đình.
Cả 6 trường hợp cách ly tập trung tại Bệnh viện Đa khoa Bình Phước.